Đến xuân về. Tháng 2 năm 2021, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 45 thống nhất tổ chức triển khai phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng. Theo báo cáo của công an các đơn vị địa phương, đến nay Bộ Công an đã trồng được hơn 5 triệu cây xanh, trong đó có 2 triệu cây được trồng tại các trụ sở công an các đơn vị địa phương và 3 triệu cây được trồng trong các cơ sở giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Với thông điệp Vì một Việt Nam xanh, Bộ Công an phát động các hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây năm 2023 và kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng, người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, trồng cây nào tốt cây đó.
Đồng thời nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu.
Để bảo vệ rừng, phòng chống, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm về môi trường, ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, tổ chức phổ biến quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Nắm rõ mục đích ý nghĩa của Tết trồng cây và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của đơn vị địa phương, bảo đảm thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền về chương trình Vì một Việt Nam xanh và tuyên truyền phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là công tác phòng chống cháy rừng trong mùa hanh khô.
Ngay từ sáng sớm nay ngày 31 tháng 1, tức mùng 10 tháng Giêng, cũng là ngày vía thần tài.
Nhiều người Hà Nội đã có mặt trước các cửa hàng vàng ở phố Trần Nhân Tông để xếp hàng mua vàng. Tuy vậy, năm nay lượng khách chờ không quá đông.
Mới 4 giờ sáng ngày 31 tháng 1 đã có người đến xếp hàng đợi mua vàng cầu may nhân dịp năm mới. Càng về sáng thì lượng người đến xếp hàng mua vàng càng đông.
Để bảo đảm người đến sớm được mua trước, nhiều cửa hàng vàng đã áp dụng việc phát phiếu cho các khách hàng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, các tiệm vàng cũng tấp nập từ sáng sớm và phải tăng cường thêm nhân viên để kịp phục vụ khách hàng.
Tuy nhiên nhìn chung, lượng khách cũng không quá đông và chưa có hiện tượng quá tải.
Dù biết mua vàng ngày này có thể đắt hơn ngày thường, nhưng người dân không mấy đắn đo vì là lấy may và cầu mong tài lộc.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin.
Khoảng 17 h 20 phút ngày 30 tháng 1 tại đường Trần Hưng Đạo.
Phường Bình Minh, thành phố Lào Cai, các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an huyện Mường Khương.
Đã bắt quả tang Vàng A Tráng sinh năm 1984 trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vàng A Tráng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam.
Rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang đấu tranh làm rõ.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 người.
Có liên quan đến các sai phạm tại trung tâm đăng kiểm 2915G trên địa bàn.
Các bị can gồm Đinh Văn Hùng, Phạm Trí Công, Đỗ Tiến Đức, Trần Văn Điểm và Lưu Thị Hà.
Theo thông tin ban đầu, trung tâm đăng kiểm trên có hành vi nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi về đăng kiểm đối với các phương tiện.
Không đủ tiêu chuẩn về hệ thống phanh và khí thải bảo vệ môi trường.
Sau khi nhận tiền, các đăng kiểm viên thực hiện các thủ đoạn như.
Đối với lỗi phanh sẽ cài số lùi để máy đo hiện kết quả đạt yêu cầu.
Đối với lỗi tiêu chuẩn khí thải, đăng kiểm viên sẽ che mắt cảm biến khí thải để máy xác nhận đạt tiêu chuẩn.
Vụ án đang được mở rộng điều tra.
Liên quan đến đường dây đánh bạc cực lớn do Phan Xào Nam điều hành.
Công an huyện Lương Sơn vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hòa Bình.
Thực hiện lệnh bắt giữ đối với đối tượng Nguyễn Đức Thành, sinh năm một nghìn.
Trú tại tiểu khu 8 thị trấn Lương Sơn về hành vi đánh bạc.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 3 năm 2017.
Nguyễn Đức Thành làm đại lý cấp 2 của hệ thống game bài rigvip.
Đã mua bán với đại lý cấp 1 và với tài khoản thường của người chơi.
Tổng số lần giao dịch là 4.701 lần.
Tổng số tiền giao dịch mua bán là trên 93,4 tỷ ric, tương đương với số tiền trên 77,5 tỷ đồng.
Trong đó ước tính số tiền mà Nguyễn Đức Thành được hưởng lợi là trên 612 triệu đồng.
Ngoài đối tượng Nguyễn Đức Thành, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lương Sơn.
Còn phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục mở rộng điều tra vụ án đối với 144 đối tượng có liên quan.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố hai đối tượng nửa đêm đột nhập vào trường cũ để trộm cắp 16 chiếc máy tính xách tay.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Văn Tài, 17 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Rủ Lý Văn Khánh 16 tuổi trú tại tỉnh Lào Cai đột nhập vào trường cũ để trộm cắp tài sản.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 10 năm 2022, hai đối tượng chùm kín mặt, đeo găng tay.
Trèo tường đột nhập vào trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du.
Ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó cả hai kéo cửa sổ vào 7 lớp học lấy 16 chiếc máy tính xách tay của học sinh và gần 500.000 đồng.
Sau khi lấy được máy tính, hai đối tượng mang đến tp hcm bán 6 chiếc lấy tiền tiêu xài.
Ngày 18 tháng 10 năm 2022, Tài và Khánh mang số máy tính còn lại ra tỉnh Vĩnh Phúc tiêu thụ hết.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ. Tổng số tài sản hai đối tượng trộm cắp được là trên 250 triệu đồng.
Để riêng rời hay là nó.
Thưa quý vị, những năm qua.
Tình trạng khai thác vàng trái phép trên địa bàn tỉnh Lai Châu không chỉ khiến cho nhiều diện tích rừng phòng hộ.
Rừng đầu nguồn bị tàn phá mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và gây mất an ninh trật tự.
Chính quyền địa phương đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt như là giải tỏa bãi khai thác vàng.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm pháp luật, tiến hành nổ mìn để phá sập các hầm lò.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất là không để tái diễn tình trạng này.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại xã Nong Hẻo, một trong những nơi có nhiều khu vực khai thác vàng trái phép tại tỉnh Lai Châu.
Từng tham gia khai thác vàng trái phép trong thời gian dài, ông Lò Văn Pó hiểu rõ sự nguy hiểm phức tạp của công việc này.
Nên sau khi được chính quyền địa phương tuyên truyền, phổ biến quy định của nhà nước và hậu quả của việc khai thác vàng.
Đối với môi trường của chính nơi ông sinh ra và lớn lên.
Ông Lò Văn Pó đã không tham gia khai thác vàng nữa, ở nhà làm nương rẫy, phát triển kinh tế gia đình.
Không có công ăn việc làm, nên là tôi đi làm vàng được một thời gian, đi kiếm tiền cho vợ con ăn học, không có công ăn việc làm đấy.
Sau về biết là làng nhà nước đã cấm thì tôi cũng là rút về nhà, cách thời gian trước về nhà.
Xong là từ đây đi là tôi cũng không nên làm vàng nữa, đi làm vàng cũng rất nguy hiểm.
Vừa khổ vừa phức tạp.
Tình trạng khai thác vàng trái phép đã diễn ra nhiều năm nay tại địa bàn các huyện Sìn Hồ, Mường Tè, Tam Đường, Tân Uyên của tỉnh Lai Châu.
Người dân thường tập trung về các bãi vàng hoạt động dưới nhiều hình thức như khai thác thủ công, sử dụng máy móc, đào hầm lò, ủ hóa vàng.
Những hành vi này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn lao động và gây ô nhiễm môi trường.
Nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác khoáng sản trái phép, Công an tỉnh Lai Châu đã tăng cường công tác kiểm tra phát hiện, xử lý vi phạm, chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan xây dựng kế hoạch thực hiện giải tỏa, phá dỡ các điểm khai thác vàng trái phép và đặc biệt chú trọng duy trì việc kiểm tra quản lý các điểm đã giải tỏa để ngăn chặn tái diễn hoạt động vi phạm.
Phải mất khoảng 4 tiếng đi bộ đường rừng núi mới có thể tiếp cận được các khu vực khai thác vàng. Và đây cũng chính là hành trình mà các tổ tuần tra kiểm soát thường xuyên thực hiện nhằm giảm thiểu tối đa việc tái diễn tình trạng khai thác vàng ở đây.
Để duy trì được hoạt động kiểm tra quản lý này hiện nay còn nhiều khó khăn bởi các đối tượng khai thác vàng trái phép vốn manh động và hoạt động tinh vi.
Trong khi đó, mỗi tổ tuần tra có khoảng 7 người và lực lượng công an xã còn mỏng nên không thể có mặt liên tục để đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực khai thác vàng.
Bên cạnh đó, địa hình đèo núi dốc, đi bộ đã khó, những ngày mưa, đường trơn trượt thì việc tiếp cận các khu vực này lại càng khó khăn hơn.
Vì thế, lực lượng công an tích cực phát huy thế trận an ninh nhân dân, huy động lực lượng dân quân cùng tham gia đẩy đuổi, ngăn chặn các đối tượng quay lại tiếp tục khai thác vàng. Nó gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, hạn chế cái đối tượng này quay lại ấy, thì là đã tham mưu cho Ủy ban nhân.